Để bảo đảm an ninh trật tự và an toàn giao thông trên địa bàn thì nhiều hộ dân ở thị trấn Đồng Lê.
Huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình đã tự nguyện đóng góp hàng chục triệu đồng để lắp đặt hệ thống.
Camera giám sát an ninh trên các tuyến đường và việc làm này đã mang lại những hiệu quả rất thiết thực.
Nếu như trước đây, tiểu khu Đồng Văn, thị trấn Đồng Lê, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình là một điểm.
Nóng về an ninh trật tự thì đến nay nhờ có hệ thống camera giám sát trên các tuyến đường nên.
Các tệ nạn xã hội và trật tự an toàn giao thông đã giảm hẳn, giúp người dân yên tâm sinh sống. Trước đây thì trước cái khuôn viên hội trường của tiểu khu Đồng Văn và nhiều cái điểm ngã ba, ngã tư trên các cái trục đường vào ra của tiểu khu Đồng Văn thì có nhiều đối tượng thanh thiếu niên hư hỏng là tụ tập để chơi bời để gây gổ. Nhưng sau khi để tiểu khu lắp khi hệ thống camera xong.
Cho đến giờ thì vấn đề an ninh trật tự trên địa bàn tiểu khu là khá ổn định và các cái hiện tượng là gây gổ đánh nhau các cái tệ nạn khác trong xã hội không còn. Có được hệ thống camera giám sát an ninh này là nhờ người dân tiểu khu Đồng Văn đã tự nguyện.
Đóng góp hơn 57 triệu đồng để lắp đặt với tinh thần toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ủy ban nhân dân thị trấn Đồng Lê cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động cán bộ.
Nhân dân, các doanh nghiệp trên địa bàn đóng góp tiền để lắp đặt camera an ninh và hệ thống.
Điện chiếu sáng. Đến nay, toàn thị trấn có 30 tuyến đường có điện chiếu sáng và lắp đặt.
Camera an ninh tại các điểm quan trọng với kinh phí gần 600 triệu đồng.
có thể thấy việc lắp đặt hệ thống camera bước đầu mang lại hiệu quả rõ rệt
không chỉ tội phạm được đẩy mạnh nhưng cũng là tội phạm được đẩy mạnh
Rõ rệt, không chỉ tội phạm được đẩy lùi, an ninh trật tự được giữ vững, vấn đề ô nhiễm môi trường từng bước được giải quyết.
Hy vọng rằng mô hình này sớm được nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Bình.
Để góp phần bảo đảm an ninh trật tự an toàn và văn minh nông thôn.